Khi công an mời về làm việc, nhóm người này thừa nhận hành vi bán hàng không nguồn gốc xuất xứ, không hóa đơn chứng tử.
Được biết, khi thấy ông Ly và phiên dịch Lý Văn Giang bị bắt lại, người Trung Quốc còn lại và một phiên dịch vội lên xe ô tô 16 chỗ bỏ chạy.
Lee Hai Wu khai nhận số hàng kém chất lượng trên là do một người phụ nữ Trung Quốc giao cho Lee đi bán kiếm lời.
Thời gian qua đã có nhiều người dân bị các đối tượng phạm tội dùng thủ đoạn giả mạo tin nhắn thương hiệu SMS brand name để chiếm đoạt tài sản với số tiền lớn.
Đây là thủ đoạn hoàn toàn mới, rất tinh vi, cần được người dân nhận biết, quan tâm, nâng cao cảnh giác để tự bảo vệ tài sản của chính mình.
Nhất là vào dịp cuối năm khi mà khối lượng giao dịch trong tài khoản ngân hàng là rất lớn, cùng các thời điểm mà các đối tượng phạm tội gia tăng hoạt động.
Theo đó, bằng nhiều nguồn khác nhau, sau khi có được thông tin khách hàng của các ngân hàng, các đối tượng sẽ gửi các tin nhắn giả mạo SMS brand name đến khách hàng đó.
Trong nội dung các tin nhắn giả mạo này luôn kèm đường dẫn đến các trang web giả mạo do các đối tượng quản lý.
Các trang web này có tên gần giống với các trang web chính thức của ngân hàng nên người dân dễ lầm tưởng, mất cảnh giác.
Khi người dân truy cập vào đường dẫn trong nội dung tin nhắn, hệ thống sẽ tự động hiển thị một trang web giả mạo.
Có giao diện logo tương tự các website chính thức của ngân hàng và được yêu cầu điền các thông tin như tên đăng nhập, mật khẩu, mã OTP.
Khi có được các thông tin, đối tượng sẽ kiểm soát được tài khoản chuyển tiền trực tuyến của khách hàng.
Và thực hiện được các hành vi như chuyển khoản, mở thấu chi, đăng ký vay online, v.v.
Khi nhận được những tin nhắn lừa đảo như trên, Bộ Công an khuyến cáo người dân cần kiểm tra kỹ nội dung tin nhắn nhận được.
Kể cả các tin nhắn thương hiệu từ ngân hàng để phát hiện các tin nhắn giả mạo ngân hàng, không vội vã trả lời hay thực hiện theo nội dung trong tin nhắn.
Website chính thức của các tổ chức doanh nghiệp sẽ được đăng ký với các cơ quan có thẩm quyền.
Và được đánh dấu an toàn bằng hình ổ khóa bên cạnh tên miền website, giao thức HTTPS.
Các cơ quan chức năng tăng cường giám sát, sớm có biện pháp phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn thủ đoạn này của các đối tượng.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác, Công an huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh vừa phát hiện bắt giữ hai xe ô tô vận chuyển hàng hóa không rõ nguồn gốc trị giá trên 100 triệu đồng.
Theo trên tuyến quốc lộ 1A thuộc địa bàn thị trấn Nghèn, huyện Can Lộc, tổ công tác thuộc đội cảnh sát kinh tế và ma túy công an huyện Can Lộc.
Phát hiện xe ô tô do Nguyễn Các, chú tại tỉnh Quảng Trị điều khiển có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra. Qua kiểm tra phát hiện trên xe có chở 170 két bia không có giấy tờ hợp lệ.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm, tạm giữ toàn bộ số hàng nói trên.
Tiếp đó, tổ công tác phát hiện bắt giữ xe ô tô do Nguyễn Hữu Dũng điều khiển, vận chuyển 160 két bia.
Qua kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ liên quan đến số hàng nói trên. Được biết toàn bộ số hàng trên trị giá trên 100 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, trong những năm qua, mặc dù các lực lượng chức năng đã có rất nhiều hình thức tuyên truyền vận động.
Cảnh báo về những rủi ro và nguy hiểm khi xuất khẩu lao động trái phép.
Tuy nhiên, rất nhiều người dân vẫn tìm mọi cách để vượt biên trái phép với mong muốn được đổi đời.
Nhiều người trong số họ đã phải trả giá bằng cả tính mạng của mình.
Không giấy tờ.
Không lai lịch, không được pháp luật của nước sở tại bảo hộ.
Quá nhiều những mối nguy hiểm và rủi ro đang đợi họ ở nơi xứ người.
Với mong muốn kiếm được tiền nuôi hai con ăn học, chị Đặng Thị Trung đã cùng chồng vượt biên trái phép sang Trung Quốc làm thuê.
Thế nhưng khi vừa sang đến nơi, chồng chị đã đột ngột qua đời do mắc bệnh mà không được cứu chữa.
Để mang được thi thể của chồng về nước, chị đã phải vay mượn số tiền gần 200 triệu đồng mới đưa được chồng về quê mai táng.
Cuộc sống vốn đã khó khăn, nay lại càng khó khăn hơn.
Hai vợ chồng sang bên đấy làm thì cũng nghĩ là đi kiếm tiền để có tiền để nuôi con đi học đi hành.
Nhưng mà không may sang đấy anh ấy bị bệnh tim ấy, đột ngột phát ra anh đột ngột qua đời. Cũng.
Chị mới gọi điện về nhà, con cái bố mẹ chị ở nhà mới cũng không có tiền, gia đình cũng khó khăn, cũng phải đi vay mượn ngân hàng ấy.
Về mới gửi sang bên cho chị, xong để chị còn làm thủ tục để hỏa thiêu mới đưa được chồng về, cũng hết nhiều tiền lắm.
Do hoàn cảnh khó khăn, gia đình chị Mai Thị Hoàng ở xã Phong Dụ Thượng, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã để con trai xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc làm thuê.
Tuy nhiên mới sang được một thời gian ngắn thì con trai chị bị tử vong do tai nạn giao thông.
Vì là lao động trái phép nên trong thời gian làm việc tại Trung Quốc, mọi quyền lợi của nạn nhân đều không được chủ lao động thanh toán.
Gia đình phải vay mượn để lo chi phí đưa thi thể con trai về nước.
Không giấy tờ, không lai lịch, không được pháp luật nước sở tại bảo hộ.
Có quá nhiều những mối nguy hiểm và rủi ro đang đợi họ ở nơi xứ người. Không có giấy tờ hợp pháp, sang đấy gặp nghe tin là.
Tin được người Việt sang bên đấy đi không có thủ tục giấy tờ trái phép thì cơ quan sẽ chức năng mình, công an Trung Quốc sẽ điều tra và bắt giữ và tạm giam. Và cái thứ hai nữa là cái ốm đau mà không có giấy phép để đi ra ngoài mà mua thuốc men. Và cái thứ ba nữa là cái không biết tiếng giao tiếp với lại người bên đó. Trong thời gian qua, dưới sự lãnh đạo của cấp ủy chính quyền, hàng loạt bài viết, phóng sự, hình ảnh về hệ lụy xuất cảnh trái phép ra nước ngoài.
Đã được đăng tải trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Sự vào cuộc trong công tác tuyên truyền của các cấp các ngành, hoạt động trái phép trên địa bàn tỉnh Yên Bái cơ bản được thực hiện theo quy định pháp luật.
Tuy nhiên, trên địa bàn tỉnh Yên Bái vẫn xảy ra một số người dân xuất cảnh trái phép ra nước ngoài.
Do đó, việc xuất cảnh trái phép ra nước ngoài của người dân vẫn tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Có trường hợp phải trả giá bằng tính mạng của mình, bị cưỡng bức lao động.
Có trường hợp trở thành nạn nhân của các vụ việc phạm tội mà không được pháp luật bảo vệ.
Những rủi ro khi xuất cảnh lao động trái pháp luật ở nước ngoài là điều đã thấy rõ.
Vì vậy, mỗi người dân khi có mong muốn đi xuất khẩu lao động.
Ngoài việc tìm hiểu rõ thị trường thì cần lựa chọn con đường hợp pháp, được bảo hộ.
Để tránh những nguy cơ và rủi ro đáng tiếc có thể xảy ra.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa làm việc với các doanh nghiệp cung ứng hàng hóa trong dịp Tết.
Để kiểm tra các mặt hàng, nguồn cung và giá cả chuẩn bị cho dịp Tết 2020.
Riêng đối với thịt lợn.
Tại thời điểm này vẫn đáp ứng đủ cho nhu cầu sử dụng hàng ngày.
Tuy nhiên mức giá đã tăng khá cao so với cùng kỳ năm trước.
Trước tình hình này, đại diện thành phố yêu cầu các doanh nghiệp điều chỉnh tăng sản lượng.
Đối với nhóm mặt hàng như thịt gia cầm các loại, rau củ quả cho chương trình bình ổn thị trường.
hoặc cân đối để đưa thêm các mặt hàng vào bình ổn giá.
Đồng thời doanh nghiệp cần có biện pháp sử dụng thịt lợn nhập khẩu hợp lý.
Và chủ động trong việc tìm kiếm các sản phẩm thay thế thịt lợn.
Nhằm giảm áp lực về nguồn cung và giá bán đối với mặt hàng này.
Tình trạng khô hạn tiếp tục xảy ra vào đầu năm sau.
Khiến cho việc đảm bảo yêu cầu cấp nước cho gieo cấy vụ đông xuân.
Và những tháng còn lại của mùa khô sẽ gặp phải nhiều khó khăn.
Theo Tập đoàn Điện lực Việt Nam, trong đợt xả nước cho vụ lúa đông xuân tại miền Bắc.
Dự kiến sẽ thiếu hơn 7 tỷ mét khối nước.
Trong đó, bao hồ chứa.
Trực tiếp xả nước sẽ thiếu 3,7 tỷ mét khối.
Tại hồ chứa thủy điện Hòa Bình, lượng nước đang ở mức 102 mét.
Đây là mức cạn nhất trong vòng 30 năm qua khi đang thiếu hụt 2,9 tỷ mét khối nước.
Tương đương với 50% so với mức thiết kế.
Theo dự báo, nếu sau 3 đợt xả nước cho gieo cấy.
Thì hồ chứa thủy điện Hòa Bình sẽ về mực nước chết là khoảng 80 mét.
Để khắc phục, Tập đoàn Điện lực Việt Nam sẽ yêu cầu Tổng công ty Điện lực miền Bắc.
Tổng công ty Điện lực Hà Nội chỉ đạo các công ty điện lực liên quan khẩn trương tổ chức họp bàn.
Với các sở nông nghiệp và phát triển nông thôn và các công ty khai thác công trình thủy lợi trên địa bàn.
Để thống nhất phương án đảm bảo cung cấp điện an toàn liên tục cho tất cả các trạm bơm điện.
Đặc biệt lưu ý các trạm bơm đầu mối và các trạm bơm giã chiến.
Thưa quý vị, chỉ còn khoảng hơn một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán.
Thế nhưng trên địa bàn phường Đông Ngạc, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội, hàng nghìn gốc đào đang rơi vào tình trạng chết dần chết mòn. Nhiều hộ trồng đào chỉ biết.
Nuốt cay khi nhìn những gốc đào trơ trụi trên cánh đồng của mình.
Đào chết đồng nghĩa với việc thiệt hại lớn về mặt kinh tế của những hộ dân nơi đây.
Và đây cũng sẽ là thông tin cuối cùng trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Hơn 30 hộ dân với hàng nghìn gốc đào ở phường Đông Ngạc, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Đang phải đối mặt với những thiệt hại lớn.
Những gốc đào tươi tốt, xanh mơn mởn, giờ đây đang dần trơ trụi, chết khô, héo úa và còi cọc.
Từ khi là mưa bão vừa rồi đấy, mưa bão vừa rồi ngập hết cả một sào hoa 10 giờ rồi là mấy trăm gốc đào chết thối hết.
Không còn tí gì cả. Giờ mỗi ngày ra chợ bưởi, giờ mỗi ngày mấy trăm nghìn, giờ không thu được đồng nào đấy.
Nhà cô thì trồng đến 300 gốc nhưng mà.
Cây nó chết hẳn chỉ độ 60 cây, còn nó ốm ốm thì gần như là hết.
Những hộ dân tại đây cho biết, những đợt mưa lớn vào tháng 7, tháng 8 vừa qua đã khiến cho cả vườn đào ở đây ngập úng.
Do hệ thống thoát nước kém, cộng với công trình đang xây dựng kế bên đã lấp cống thoát nước.
Khiến cho tình trạng ngập úng kéo dài trong một thời gian nên cả cánh đồng đào ở đây đều bị ảnh hưởng.
Nhẹ thì còi cọc, nặng thì chết khô, bật gốc.
Có người làm mà còn cây còn sống thì cũng không bán được, tại vì là nó bị ngập rồi thì là nó hỏng hết gốc, là nó không hỏng hết là nó không có mắt. Mà cây chết rồi thì là coi như là vứt đi. Tháng 8, mùng 9 tháng 8 đấy, đợt mưa to đấy là coi như là nó không có đường thoát nước, cái đường.
Nước là nó chảy vào giữa khu nhà đang thi công đấy, nên là nó bị ngập úng mấy ngày nó không tiêu hết nước nên là đào nó mới bị ảnh hưởng. Trước những thiệt hại mà người dân nơi đây đang phải gánh chịu, mới đây, chính quyền địa phương đã có kết luận về nguyên nhân gây nên tình trạng ngập úng là do công trình xây dựng kế bên đã làm ảnh hưởng đến vườn đào và đưa ra mức hỗ trợ cho người dân là 35.000 đồng một cây. Tuy nhiên, các hộ dân.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Cánh đồng đào Đông Ngạc sẽ có thể ảnh hưởng một phần đến lượng đào Tết ở Hà Nội năm nay, khiến trở nên khan hiếm và đắt đỏ hơn.
Và để có được một cành đào Tết, người dân phải bỏ công chăm sóc cả năm, chưa kể tiền giống cây.
Nhưng giờ thiệt hại, người dân chỉ biết khóc ròng khi tiền hỗ trợ có lẽ cũng chỉ đủ tiền giống ban đầu.